Ngày 28 và 29 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án Huỳnh Thị Huyền Như và đồng phạm lừa đảo chiếm đoạt 1.085 tỷ đồng của 5 công ty.
Theo nội dung bản án sơ thẩm tuyên ngày 9 tháng 2, từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2011, bị cáo Như khi đó là quyền trưởng phòng giao dịch Điện Biên Phủ.
Vietinbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh lấy danh nghĩa đi huy động tiền gửi cho Vietinbank chi nhánh Nhà Bè, Vietinbank chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh để huy động vốn của 5 công ty gửi tiền vào Vietinbank hưởng lãi suất cao vượt trần trái quy định nhà nước.
Bị cáo Như nhận mức án tù chung thân và Võ Anh Tuấn 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đồng thời bản án tuyên buộc Huyền Như bồi thường cho 4 công ty, Võ Anh Tuấn liên đới bồi thường cho một công ty tổng cộng hơn 1.085 tỷ đồng.
Tại phiên tòa chiều ngày 28 tháng 5, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh nêu quan điểm về kháng cáo xin giảm án của bị cáo Anh Tuấn không đưa ra được tình tiết mới nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo, giữ nguyên mức án 7 năm tù đối với bị cáo.
Về kháng cáo của 4 nguyên đơn dân sự, đại diện Viện Kiểm sát lập luận, Huyền Như đã lợi dụng lòng tham của các đơn vị, cá nhân gửi tiền vào Vietinbank với lãi suất cao.
Huyền Như bỏ tiền cá nhân để trả lãi ngoài và phí môi giới, dẫn dụ các đơn vị gửi tiền vào ngân hàng.
Sau đó, Huyền Như lập chứng từ ký giả, làm giả con dấu, tự thao tác lệnh chuyển tiền của các đơn vị.
Sau khi bản án sơ thẩm được tuyên, bị cáo Như không có kháng cáo, chấp nhận hình phạt cũng như trách nhiệm dân sự.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo của 4 công ty, tuyên bị cáo Huyền Như y án chung thân về lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời đề nghị tuyên giữ nguyên trách nhiệm bồi thường như bản án sơ thẩm.